Để phòng ngừa và đấu tranh với tình trạng di cư bất hợp pháp đến các nước trên thế giới.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế.
Thực hiện nhiều chương trình tuyên truyền cho người dân các quy định của pháp luật về xuất nhập cảnh.
Về di cư an toàn và những hệ lụy của việc di cư trái phép.
Nhờ đó nhận thức của người dân ngày càng được nâng cao.
Xã Hải Phú và xã Nhân Trạch của huyện Bố Trạch là những địa phương có người dân đi xuất khẩu lao động lớn nhất tại Quảng Bình.
Chính vì thế, những buổi truyền thông cộng đồng về chủ đề di cư an toàn.
Nhằm phòng ngừa việc di cư trái phép và nạn buôn bán người đã nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân. Qua chương trình, chúng tôi nhìn thấy và người dân.
Của xã Nhân Trạch nhìn thấy người dân vượt biển từ Việt Nam sang Úc làm ăn bất hợp pháp để có thể dẫn đến mất tiền của và là tài sản, kể cả con người, mạng sống con người trên biển. Chúng tôi hy vọng rằng trong sự kiện ngày hôm nay, mỗi một người dân tham gia vào hoạt động truyền thông này sẽ lan tỏa những thông điệp này tới cho người dân ở cộng đồng mình.
Cho người thân của mình. Bằng cách đó, bạn không chỉ mang lại sự bình an, an toàn cho bản thân mình, cho gia đình mình mà còn cho cả cộng đồng.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế IOM tổ chức nhiều buổi truyền thông cộng đồng. Những thành công và có những trải nghiệm.
Về di cư an toàn và phòng ngừa di cư trái phép từ Việt Nam bằng tàu thuyền cho người dân.
Quá trình triển khai thì chúng tôi tổ chức rất nhiều hoạt động.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân về di cư an toàn, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép và hạn chế thấp nhất rủi ro của việc mua bán thành nạn nhân của mua bán người cho bà con.
Vượt biên trái phép bằng đường biển đã để lại hậu quả nặng nề cho nhiều gia đình.
Đó không chỉ là gánh nặng nợ nần mà thậm chí đã phải trả giá bằng tính mạng.
Hy vọng bằng các biện pháp tuyên truyền rộng rãi cùng nhận thức đầy đủ của người dân, tình trạng vượt biên trái phép sẽ chấm dứt trong thời gian tới.